Thưa quý vị, trong những bản tin trước của truyền hình Công an Nhân dân, chúng tôi đã đề cập đến một số bất cập của dự án đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông sau khi đi vào khai thác thương mại.
So với thời gian phục vụ người dân miễn phí thì hiện số lượng hành khách sử dụng dự án tỷ lệ không cao và đặc biệt là hiện nay lượng hành khách sử dụng vẫn chủ yếu là để trải nghiệm.
Tuy mới đi vào khai thác thương mại, thế nhưng xung quanh các khu vực 12 nhà ga thì vẫn khá lộn xộn. Và một điểm đáng chú ý nữa đó là việc hàng loạt các dịch vụ trái phép mọc lên, bủa vây nhiều ga dọc tuyến.
Các dịch vụ trái phép này đang diễn ra như thế nào và ảnh hưởng ra sao đến hoạt động vận tải trên tuyến? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Những hình ảnh quen thuộc tại nhà ga Cát Linh, thành phố Hà Nội.
Mặc dù chưa được hoạt động chính thức, nhưng những lái xe ôm này vẫn thoải mái trèo kéo.
Mỗi khi có hành khách. Và khi đón được khách thì lại vô tư vi phạm giao thông như thế này.
Những hình ảnh trên thì đã không ít lần xuất hiện tại những khu vực vận tải công cộng, đặc biệt là những khu vực nhà ga, bến xe.
Và nay thì lại xuất hiện mới tại khu vực đường sắt đô thị trên cao Cát Linh Hà Đông.
Sau khi chính thức đi vào khai thác thương mại. Cụ thể, trong 3 ngày bình thường, từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 11, lượng khách đi tàu Cát Linh Hà Đông giảm hơn 50% so với ngày đầu khai thác thương mại.
Và điều này cũng có thể dễ hiểu hơn khi những hình ảnh xấu xí như thế này vẫn còn tồn tại xung quanh các nhà ga của công trình nghìn tỷ, dự án đường sắt trên cao đầu tiên của thủ đô.